Chiều ngày 8 tháng 7 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Trưởng ban chỉ đạo liên ngành hội nhập quốc tế về chính trị an ninh quốc phòng.
Đã chủ trì cuộc họp nhằm ra soát kết quả công tác trong 6 tháng qua.
Và đề xuất các phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh, trưởng ban chỉ đạo đánh giá cao các bộ.
Ban ngành liên quan nỗ lực khắc phục những khó khăn thách thức do đại dịch toàn cầu COVID-19.
Và những biến động lớn trong tình hình thế giới, khu vực 6 tháng qua gây ra.
Đồng thời chủ động thích ứng với tình hình mới, tích cực, linh hoạt, sáng tạo.
Trong triển khai công tác hội nhập quốc tế về chính trị, an ninh, quốc phòng.
Và đã đạt được những kết quả quan trọng.
Về trọng tâm công tác 6 tháng cuối năm, Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Ngoại giao.
Bộ Công an và Bộ Quốc phòng cùng phối hợp với các bộ ngành liên quan tăng cường công tác nghiên cứu.
Dự báo, tham mưu, thúc đẩy quan hệ song phương, đa phương.
Tiếp tục triển khai hiệu quả đối ngoại trực tuyến, ngoại giao Covid.
Tạo điều kiện thuận lợi cho phục hồi kinh tế trong nước.
Tiếp tục đảm nhiệm thành công vai trò chủ tịch ASEAN.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Quảng bá những thành tiệu của Việt Nam trong chống dịch và phục hồi kinh tế.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh với các hành động vi phạm chủ quyền.
Chống phá ta về dân chủ, nhân quyền, tôn giáo.
Tăng cường công tác đối với cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài và bảo hộ công dân.